Văn phòng Chính phủ đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2016 và triển khai nhiệm vụ năm 2017.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị, cùng dự có các phó thủ tướng chính phủ và đại diện lãnh đạo các bộ ngành.
Năm 2016 là năm đầu của chính phủ nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14 và cũng là năm đầu tiên triển khai thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Văn phòng Chính phủ đã quán triệt rất nghiêm túc chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Cán bộ công chức, viên chức Văn phòng Chính phủ đã phát huy truyền thống, cải tiến lề lối làm việc.
Chủ động phối hợp với các bộ ngành địa phương thực hiện tốt công tác tham mưu tổng hợp, điều phối, đảm bảo thông tin.
Bảo đảm hậu cần kỹ thuật, phục vụ kịp thời, có hiệu quả sự chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Bên cạnh những kết quả đạt được thì vẫn còn một số hạn chế, việc theo dõi đôn đốc các bộ cơ quan.
Thực hiện đề án trong chương trình công tác của một số đơn vị chưa được sát sao, hiệu quả.
Vẫn còn nhiều đề án chậm tiến độ, chưa rà soát kỹ các đề án thuộc chương trình công tác khi các bộ ngành đăng ký.
Năng lực tham mưu tổng hợp trong một số trường hợp chưa đáp ứng được yêu cầu, chưa đúng quy chế làm việc.
Vẫn còn tình trạng xử lý văn bản chậm.
Năm 2017 là năm thứ hai thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
Toàn thể cán bộ công chức, viên chức Văn phòng Chính phủ quyết tâm tăng cường đoàn kết.
Nỗ lực phấn đấu ngay từ những ngày đầu, tháng đầu của năm 2017 để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Với chủ đề của năm là kỷ cương, đổi mới, chuyên nghiệp, hiệu quả.